Sở Y tế tỉnh Quảng Nam cho biết tình hình dịch bệnh COVID-19 tại huyện Nam Trà My dần hạ nhiệt và cơ bản đã được kiểm soát. Ngày 27 tháng 10, ngành y tế chỉ ghi nhận thêm 12 trường hợp dương tính, thấp hơn nhiều so với.